Do vậy trời không chỉ khô và nóng mà nguy cơ cháy rừng ở khu vực miền Trung cũng cao hơn.
Nên các chủ rừng cần thực hiện các biện pháp phòng chống cháy rừng.
Ở phía Nam nhiệt cũng đang có xu hướng tăng dần do mưa giảm.
Chiều và tối nay, gió Tây Nam sẽ chỉ gây mưa rải rác ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Thời gian mưa sẽ xuất hiện muộn hơn, sau 15 giờ mới bắt đầu và kết thúc sớm trước 20 giờ tối.
Mưa muộn, nắng dài nên mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ tăng nhẹ lên mức ba mươi hai.
Còn ở khu vực Nam Bộ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có khả năng xuất hiện mưa rào và rông về chiều và tối.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km.
Kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.